Công an Nghệ An vừa khởi tố thêm hai bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là kết quả của việc điều tra mở rộng chuyên án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương vào tháng 11 năm ngoái.
Hai bị can Trần Hữu Đạt, 42 tuổi, trú tại xã Lăng Thành, cán bộ phòng kỹ thuật công trình.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An và Bùi Thị Lường.
Tuổi, trú tại xã Hoa Thành, phó phòng kỹ thuật công trình, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Bị khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019.
Bị can này không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện và nghiệm thu công trình.
Nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và nạo vét do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 900 triệu đồng.
Như vậy là đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.